Vài tháng sau thảm họa cháy rừng khủng khiếp tại Australia, một số cánh rừng đã bắt đầu đón sự trở lại của màu xanh và các loài động vật.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho thấy sự sống vẫn có thể nảy mầm ở những nơi khắc nghiệt nhất.
Nhiều khu rừng chìm trong biển lửa trong các vụ cháy rừng tại Australia đã biến nơi đây thành đống tro tàn.
Tuy nhiên gần đây nhiều người vui mừng khi nhìn thấy sự sống.
Các loại thực vật nhanh chóng sinh sôi, thậm chí chúng còn tận dụng các chất dinh dưỡng trong tro để phát triển nhanh hơn.
Giữa khu rừng bị bao phủ bởi màu đen của tro, những chồi non nhú lên mang đến hy vọng về sự hồi sinh.
Mặc dù hệ thực vật của Australia có khả năng tự phục hồi.
Nhưng chặng đường hồi phục hoàn toàn của hệ sinh thái tự nhiên tại khu vực này chắc chắn vẫn còn mất rất nhiều thời gian.